năm nền kinh tế vượt khó
Thông hành để người dân tham gia các hoạt động xã hội. Quỹ vaccine cũng đã huy động được gần 9.000 tỷ đồng từ các cá nhân và tổ chức. Tỷ lệ tiêm phòng cao cho phép Việt Nam triển khai chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới. 5. Nền kinh tế vượt khó. Năm 2021, đại dịch COVID-19 tàn phá nặng nề nền kinh tế Việt Nam.
Các đầu tàu kinh tế là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Bình Dương phải cách ly xã hội trong thời gian dài.
Có thời điểm, nền kinh tế gần như ngưng trệ, đứt gãy chuỗi sản xuất cung ứng, như lò xo bị nén.
Nhưng khi dịch tạm được kiểm soát, nền kinh tế lập tức bật tung, góp phần giữ đà tăng trưởng GDP dương.
Theo dự báo của Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Phát.
Triển châu Á ADB, GDP năm 2021 của Việt Nam tăng khoảng 2%.
Dù không đạt mục tiêu tăng trưởng GDP đề ra từ đầu năm.
Nhưng giữ được đà tăng trưởng dương là một kỳ tích của nền kinh tế trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp.
Điểm sáng là xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt kỷ lục 44 tỷ USD.
Nhiều mặt hàng có giá trị xuất khẩu cao như hạt điều, hồ tiêu.
Theo Bộ Công Thương, cả năm 2021, dự báo tổng kim ngạch xuất khẩu sẽ vượt mốc
Tỷ USD, đưa Việt Nam vào nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu về thương mại quốc tế.
Cùng với đó, xuất khẩu nông sản gặt hái tích cực đang hướng tới mốc lịch sử 47 tỷ USD.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đây là thành quả hướng đi đúng đắn.
Xây dựng vùng nguyên liệu đảm bảo tiêu chí cho các thị trường xuất khẩu.
Nỗ lực của nông dân, doanh nghiệp trong điều kiện dịch bệnh.
Tận dụng lợi thế từ các hiệp định thương mại tự do để chinh phục thị trường Mỹ.
Châu Âu, Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Xuất khẩu lập kỷ lục.
Theo thống kê sơ bộ 11 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu hàng hóa cả nước đạt 301,73 tỷ USD.
và nhập khẩu đạt 300,27 tỷ USD.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu lập đỉnh mới khi đạt 602 tỷ USD.
Tăng hơn 10% so với năm ngoái, dù chưa có số liệu tháng cuối năm.
Sau gần nửa năm trầm lắng do ảnh hưởng của đợt dịch thứ tư.
Xuất khẩu sôi động trở lại từ tháng 9.
Đến cuối năm 2021, có 34 nhóm hàng đạt kim ngạch xuất khẩu từ 1 tỷ USD trở lên.
Trong đó, 7 nhóm hàng đạt trên 10 tỷ USD.
Cơ cấu xuất khẩu cũng chuyển dịch theo hướng tăng tỷ trọng sản phẩm công nghiệp chế biến.
Giảm tỷ trọng hàng nông lâm thủy sản.
Chứng khoán bùng nổ, đấu giá đất lập kỷ lục khó tin.
Vàng SJC tăng giá hơn 10% trong năm nay.
Tháng 11, vàng vượt 62 triệu đồng trên một lượng.
Sản xuất ngừng trệ, lãi suất ngân hàng xuống thấp.
Người dân đổ tiền vào chứng khoán tạo nên nhiều kỷ lục mới.
Quy mô vốn hóa thị trường tương đương 133% GDP.
VN Index lập đỉnh lịch sử vượt 1.500 điểm.
Tiền cuồn cuộn chảy vào chứng khoán.
Thanh khoản thị trường có phiên kỷ lục gần 52.000 tỷ đồng.
Cá nhân trong nước mở mới hơn 1,3 triệu tài khoản.
Lớn hơn 4 năm gần đây nhất là năm 2000.
Năm 2017 đến năm 2020 cộng lại. Dòng tiền dường như cũng đang đổ mạnh sang lĩnh vực bất động sản.
Dù các chủ đầu tư không có thêm nhiều dự án mới.
Giá đất nền ở một số địa phương tăng từ 20.
Giá giao dịch nhà ở riêng lẻ trong các dự án tăng bình quân 8
Thị trường căn hộ ghi nhận giá kỷ lục lên tới 800 triệu đồng trên 1 m2.
Xuất hiện tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, phiên đấu giá đất tại khu đô thị Thủ Thiêm vào những ngày cuối năm.
Đã gây choáng váng giới đầu tư bởi đỉnh giá mới là 2,45 tỷ đồng trên 1 mét vuông.
Sau một số trường hợp trúng đấu giá cao bất thường.
Thủ tướng đã ban hành công điện 1767 về tình hình thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất.
Theo đó, Bộ Xây dựng có trách nhiệm chính trong việc đánh giá tác động.
Của kết quả đấu giá quyền sử dụng đất vừa qua.
Nhất là các trường hợp có kết quả đấu giá cao bất thường.
Gấp nhiều lần giá khởi điểm đến mặt bằng giá đất, nhà ở, đến thị trường nhà ở, bất động sản.
Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo rà soát các tổ chức tín dụng.
Cho các nhà đầu tư vay tiền tham gia đấu giá đất đảm bảo đúng quy định.
Đơn vị nào vi phạm quy định phải xử lý nghiêm.
Thành tựu nổi bật về văn hóa, con người Việt Nam trên trường quốc tế.
Tại phiên họp toàn thể kỳ họp Đại hội đồng UNESCO lần thứ 41.
Diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 11 tại Paris của Pháp.
UNESCO thông qua nghị quyết vinh danh và tham gia kỷ niệm.
Năm ngày sinh của danh nhân Nguyễn.
Đình Chiểu, 250 năm ngày sinh, 200 năm ngày mất của nữ sĩ Hồ Xuân Hương.
Ngày 15 tháng 12 theo giờ Việt Nam, trong kỳ họp lần thứ 16.
Của Ủy ban Liên Chính phủ Công ước năm 2013.
Về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể tại Paris, Pháp.
Nghệ thuật xòe Thái đã được UNESCO ghi danh là di sản phi vật thể đại diện của nhân loại.
Trên đấu trường quốc tế, đại diện nhan sắc Việt Nam.
Người đẹp nhân ái của cuộc thi Hoa hậu Việt Nam năm 2018 Nguyễn Thúc Thủy Tiên.
Đã giành vương miện Hoa hậu Hòa bình quốc tế Miss Grand International.
Người đẹp sinh năm 1998 chiến thắng hoàn toàn thuyết phục.
Được dư luận trong nước và quốc tế đánh giá cao.
Đặc biệt là về trí thông minh, sự tự tin và khả năng làm chủ hoàn toàn tình huống.
Ứng xử tuyệt vời bằng ngoại ngữ.
Tại cuộc thi Hoa hậu Du lịch sinh thái quốc tế năm 2021.
Miss Eco Teen International diễn ra đêm chung kết tại Ai Cập.
Bella Vũ Huyền Diệu, sinh năm 2008.
Đại diện Việt Nam đã xuất sắc giành ngôi vị cao nhất.
Vũ Huyền Diệu được khán giả biết đến là công chúa tài năng.
Với khả năng ca hát, chơi đàn piano, bơi lội.
Đạt được nhiều giải thưởng trong nước và quốc tế.
Triệu học sinh, sinh viên không được đến trường.
Như đánh giá của Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn.
Ngành giáo dục đã trải qua một năm bị Covid-19 đảo lộn và tàn phá.
Phần lớn trong số 22 triệu học sinh sinh viên chỉ đến trường khoảng 2 tháng.
Nghỉ hè 3 tháng và học online 7 tháng còn lại.
Covid-19 thay đổi hoàn toàn cách thức dạy và học.
Trẻ em từ chỗ bị cấm hoặc hạn chế dùng thiết bị điện tử nay phải sử dụng nhiều giờ mỗi ngày.
Mọi nội dung giảng dạy từ tập viết cho lớp 1 đến thực hành của sinh viên.
Đều tiến hành online qua livestream, video mô phỏng.
Khối trẻ mầm non chịu nhiều thiệt thòi nhất.
Hoạt động thi cử tuyển sinh phải điều chỉnh cả cách thức lẫn tiêu chí.
Các đợt đánh giá định kỳ.
Thậm chí là tuyển sinh lớp 6, lớp 10 ở nhiều tỉnh thành đều diễn ra trực tuyến.
Ít nhiều ảnh hưởng đến tính công bằng và hiệu quả xét tuyển.
Ở quy mô toàn quốc, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tổ chức thành hai đợt.
Dù vậy, vẫn có hơn 15.000 thí sinh không thể dự thi.
Và lần đầu tiên Bộ cho xét hoặc đặc cách tốt nghiệp.
Mức đầu tư gần 870 triệu USD, vận hành thương mại sau đúng 10 năm khởi công.
Đây là mắt xích đầu tiên của mạng lưới đường sắt đô thị Hà Nội.
Và cũng là tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của cả nước đi vào hoạt động.
Với kỳ vọng giảm ùn tắc giao thông và tăng tỷ lệ sử dụng phương tiện vận tải công cộng.
Trong 15 ngày chạy miễn phí, đã có trên 380.000 lượt khách đi tàu.
Lượng khách giảm dần khi bán vé.
Sau những tín hiệu tích cực ban đầu,
Tuyến tàu điện bộc lộ bất cập.
Khi chưa thể kết nối với các hệ thống vận tải công cộng khác.
Chưa thể trở thành cú hích mạnh mẽ để người dân chuyển sang sử dụng phương tiện công cộng.
Giảm phương tiện cá nhân.
Theo quy hoạch mạng lưới đường sắt đô thị đến năm 2030.
Hà Nội sẽ có 10 tuyến với tổng chiều dài 417 km.
Trong đó đi trên cao là 342 km, đi ngầm là 75 km.
Với tốc độ như hiện nay, cần 8 đến 10 năm để hoàn thiện một tuyến đường sắt.
Do vậy, thành phố Hà Nội phải có giải pháp đột phá.
Mới có thể hiện thực hóa quy hoạch này.
Sau tuyến Cát Linh Hà Đông, dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Được dự kiến đưa 8,5 km đoạn trên cao vào hoạt động vào cuối năm 2025.
Thể thao Việt Nam giành được những thành tích ấn tượng trong bối cảnh khó khăn.
2021, bóng đá Việt Nam ghi dấu ấn đậm nét trên đấu trường quốc tế.
Đó là việc đội tuyển Việt Nam lần đầu tiên tiến đến vòng loại cuối World Cup khu vực châu
đây là thành tích
Đây là thành tích cao nhất cấp đội tuyển quốc gia của bóng đá Việt Nam.
Dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Park Hang-seo, đội tuyển Việt Nam đã giành được 11 điểm.
Đứng thứ nhì tại bảng G chỉ sau UAE ở vòng loại thứ hai World Cup 2022 khu vực châu Á.
Thành tích này đã giúp thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Giành vé vào tham dự vòng loại cuối World Cup 2022 khu vực châu Á.
Với tư cách là một trong 5 đội nhì bảng có thành tích tốt nhất.
Màn trình diễn của đội tuyển Việt Nam thực sự rất ấn tượng.
Khi chỉ thua một trận duy nhất trước UAE ở lượt về, lượt đi thắng 1-0 trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Thắng cả hai lượt trận trước Malaysia, Indonesia và hai lần cầm hòa 0-0 trước Thái Lan.
Đội tuyển Việt Nam trở thành đại diện duy nhất ở Đông Nam Á vào vòng loại cuối.
Đây được đánh giá là bước đệm quan trọng để bóng đá Việt Nam chuẩn bị cho mục tiêu dài hơi phía trước.
Đoạt vé dự vòng chung kết World Cup 2022.
Giải đấu này dự kiến sẽ nâng số đội tham dự lên 48.
Trong đó, châu Á có 8,5 suất với 8 suất trực tiếp và một suất play-off.
Đội tuyển Futsal Việt Nam dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Phạm Minh Giang.
Cũng để lại ấn tượng đẹp tại FIFA Futsal World Cup 2021 tại Lithuania trong lần thứ hai liên tiếp dự giải.
Nằm chung bảng đấu có nhà vô địch thế giới Brazil.
Đội tuyển Futsal Việt Nam vẫn hoàn thành mục tiêu vượt qua vòng bảng.
Và chỉ chịu dừng bước trước Á quân thế giới Nga sau màn rượt đuổi tỷ số ngoạn mục.
Đội tuyển Futsal Việt Nam thậm chí đã vây hãm đối thủ trong những phút cuối.
Đẩy ông lớn thế giới vào thế phòng ngự chật vật.
Ông bầu Trần Văn Tú cho biết sau giải đấu này,
Thành công tại đấu trường World Cup sẽ tạo tiền đề cho Futsal thu hút được nhiều sự quan tâm của công chúng.
Qua đó có thể phát triển mạnh mẽ hơn.
Loạt sao Việt vướng lùm xùm sao kê.
2021 chứng kiến những tranh cãi không hồi kết quanh việc tham gia quyên tiền từ thiện của nhiều sao Việt.
Trong đó có vợ chồng Thủy Tiên, Công Vinh, Trấn Thành, Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng đứng trong tâm bão dư luận.
Công chúng chất vấn sự minh bạch trong việc giải ngân tiền từ thiện của loạt sao Việt.
Lần lượt là Thủy Tiên, Trấn Thành phải thực hiện sao kê để chứng minh sự minh bạch của mình.
Cơn bão dư luận này được truyền thông đặt tên là cơn bão sao kê.
Trước sự phản ứng của dư luận và công chúng, công an và các cơ quan chức năng.
Đã vào cuộc điều tra các hoạt động quyên góp tiền từ thiện của dàn sao Việt.
Sự vụ cũng được đánh giá.
Sẽ là bài học lớn cho các sao Việt khi đứng ra quyên góp số tiền lớn từ các mạnh thường quân.
Nhưng lại không có sự công khai, minh bạch và thiếu chuyên nghiệp trong việc quản lý quỹ.
Việc quyên tiền và quản lý quỹ từ thiện cũng đòi hỏi sự chuyên nghiệp.
Mà Sao Việt bấy lâu nay đều kêu gọi và thực hiện một cách cảm tính.
Gần đây, Thủy Tiên đã cho biết cô sẽ rút kinh nghiệm sâu sắc sau vụ việc.
Và sẽ hoạt động từ thiện trên tư cách cá nhân, không đứng ra kêu gọi như trước.